Từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 11 là tuần làm việc thứ tư của Quốc hội.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội đã thảo luận về nhiều nội dung quan trọng như thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Báo cáo nghiên cứu khả thi về dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1.
Và thí điểm không tổ chức hội đồng nhân dân tại các phường của thành phố Hà Nội.
Theo đó, trong tuần làm việc, Quốc hội đã thông qua nghị quyết về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Thông qua nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Thông qua nghị quyết về phân bổ ngân sách trung ương năm hai nghìn hai mươi.
Quốc hội thảo luận tại hội trường và tại tổ về nhiều dự án luật quan trọng như dự án luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư.
Luật lực lượng dự bị động viên, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội.
Luật sửa đổi bổ sung điều 3 Luật Quản.
Lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Luật đầu tư sửa đổi, Luật doanh nghiệp sửa đổi, Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Luật thanh niên sửa đổi.
Quốc hội cũng đã thảo luận về báo cáo nghiên cứu khả thi về dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1.
Và chủ trương đầu tư dự án hồ chứa nước Capet, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Và nghe các báo cáo về việc đề nghị Quốc hội phê chuẩn Hiệp ước bổ sung Hiệp ước hoạch định biên giới quốc gia năm một nghìn.
Và hiệp ước bổ sung năm 2005 giữa Việt Nam và Campuchia.
Nghị định thư phân giới cắm mốc biên giới trên đất liền giữa Việt Nam và Campuchia.
Đáng chú ý, trước tình trạng cháy nổ diễn biến ngày càng phức tạp.
Quốc hội đã dành cả ngày 13 tháng 11 để thảo luận tại hội trường.
Về việc thực hiện chính sách pháp luật về việc phòng cháy, chữa cháy giai đoạn năm hai nghìn mười.
Nhiều đại biểu cho rằng bức tranh tổng thể về phòng cháy chữa cháy không có gì mới, nguyên nhân không có gì bất ngờ.
Vậy nên, điều quan trọng nhất sau giám sát tối cao của Quốc hội là những hạn chế tồn tại này sẽ được chấn chỉnh như thế nào.
Chứ không phải như vừa qua, sau khi cơ quan chức năng kết thúc kiểm tra thì mọi việc lại đâu vào đấy, chẳng khác nào ném đá ao bèo.
Trong khi đó, thảo luận về dự thảo nghị quyết về thí điểm không tổ chức Hội đồng Nhân dân tại các phường thuộc quận, thị xã của thành phố Hà Nội.
Nhiều đại biểu Quốc hội bày tỏ ủng hộ việc thí điểm mô hình chính quyền địa phương phù hợp với đặc điểm của Hà Nội.
Bên cạnh đó, các đại biểu Quốc hội cũng đề nghị cần hết sức cân nhắc trong việc thực hiện thí điểm.
Và cần phải quan tâm để việc điểm mô hình này vừa bảo đảm quy định của pháp luật, phù hợp với tinh thần của Hiến pháp năm 2013.
Đồng thời đáp ứng được yêu cầu thực tiễn đề ra trong việc tinh giản bộ máy, nâng cao hiệu lực, hiệu quả hoạt động của chính quyền các cấp.